Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, vụ sát hại ba bà cháu và chôn xác phi tang gây chấn động tại vùng quê mang tên An Bình, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.